Thưa quý vị và các đồng chí, sáng nay ngày 19 tháng 12 tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức trọng thể Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 để đánh giá tình hình kết quả các mặt công tác công an năm 2022.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và nguyên lãnh đạo Bộ Công an, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 diễn ra trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta đang tiếp tục nỗ lực phấn đấu, quyết.
Khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, nghị quyết kết luận của các hội nghị trung ương khóa 13.
Nhất là các nghị quyết mới của Trung ương về phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh sáu vùng của đất nước.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, không ngừng đổi mới, nâng cao hiệu quả các mặt công tác công an.
Nội dung của hội nghị lần này là những vấn đề có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp chặt chẽ của quân đội nhân dân, các bộ ban ngành, các địa phương, sự tham gia tích cực của Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể, các cấp và sự ủng hộ giúp đỡ của nhân dân và bạn bè quốc tế, lực lượng Công an Nhân dân đã thể hiện quyết tâm chính trị rất cao.
Nỗ lực rất lớn, hành động quyết liệt, trách nhiệm với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu công tác đã đề ra và đạt được những kết quả thành tích rất quan trọng toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực, tạo dấu ấn nổi bật cao hơn nhiều so với năm 2021 và những năm trước đây.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 có ý nghĩa hết sức quan trọng với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, nhận định, phân tích, dự báo, bám sát xu hướng diễn biến của tình hình.
Nhận thức đầy đủ những thời cơ thuận lợi và khó khăn, thách thức đặt ra đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Không ngừng đổi mới, nâng cao kết quả các mặt công tác công an, thảo luận thống nhất các chủ trương giải pháp để quyết tâm thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu, nhiệm vụ công tác trong năm 2000.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an trình bày báo cáo tóm tắt tình hình, kết quả công tác công an năm 2022.
Nhiệm vụ công tác năm 2023, nhấn mạnh năm 2022, lực lượng công an nhân dân đã chủ động nắm chắc tình hình, nhạy bén, tích cực, chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Ban hành nhiều chủ trương, giải pháp quan trọng, chiến lược về bảo đảm an ninh trật tự, phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại.
Góp phần thực hiện hiệu quả đường lối đối ngoại của đất nước. Công tác đảm bảo an ninh quốc gia được triển khai thực hiện quyết liệt, chủ động trên các lĩnh vực, địa bàn, không để xảy ra sơ suất dù là nhỏ nhất.
Công tác phòng chống tội phạm đạt được nhiều kết quả, vượt nhiều chỉ tiêu Quốc hội giao, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, góp phần từng bước xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh.
Đã điều tra khám phá 33.817 vụ phạm tội về trật tự xã hội, đạt tỷ lệ 85,06%, cao hơn tỷ lệ Quốc hội giao. Hầu hết các vụ án đặc biệt nghiêm trọng, dư luận quan tâm, được điều tra, làm rõ, bắt giữ nhanh thủ phạm.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, ma túy, môi trường, tội phạm sử dụng công nghệ cao được quan tâm chỉ đạo, đạt nhiều kết quả nổi bật, được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Đã phát hiện xử lý 5.306 vụ phạm tội về trật tự quản lý kinh tế, 492 vụ, 902 đối tượng phạm tội về tham nhũng và chức vụ.
Hai mươi hai, Bộ Công an đã ghi dấu ấn đậm nét trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, là một trong những đơn vị đi đầu trong thực hiện chuyển đổi số, xây dựng chính phủ điện tử.
Triển khai đồng bộ các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông, kéo giảm tai nạn giao thông, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc có bước phát triển.
Công tác truyền thông công an nhân dân bám sát chủ trương định hướng của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, kịp thời lan tỏa kết quả công tác nổi bật của lực lượng công an, hình ảnh người chiến sĩ công an bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những nỗ lực, thành tựu, kết quả quan trọng, đóng góp rất to lớn của lực lượng công an nhân dân đối với thành tựu chung của đất nước trong năm 2022.
Lực lượng công an nhân dân đã luôn nêu cao tinh thần sẵn sàng có mặt ở bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì, trong bất cứ hoàn cảnh nào khi nhân dân cần, Đảng phân công, luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao và để lại nhiều dấu ấn nổi bật.
Kết quả công tác phòng chống.
Tội phạm đã góp phần quan trọng đem lại sự bình yên, xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh, để Việt Nam là đất nước thanh bình, ổn định, là điểm đến đầu tư du lịch.
Thủ tướng bày tỏ xúc động với sự hy sinh của nhiều cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, trong đó có những người tuổi đời còn rất trẻ, tất cả vì bình yên cuộc sống, vì an toàn hạnh phúc của nhân dân, góp phần tô thắm truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân Việt Nam anh hùng.
Thủ tướng cũng chỉ rõ, cùng với các công việc thường xuyên còn có những vấn đề phát sinh, do vậy nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân sẽ còn nhiều hơn, nặng nề, phức tạp hơn và cần làm tốt hơn nữa để đáp ứng yêu cầu của Đảng, Nhà nước, sự mong đợi tin tưởng của nhân dân.
Nắm chắc, phân tích, đánh giá, dự báo sát, đúng trúng tình hình, chủ động tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước các chủ trương giải pháp đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội từ sớm, từ xa.
nắm chắc phân tích đánh giá dự báo sát đúng trúng tình hình chủ động tham mưu đề xuất với đảng nhà nước các chủ trương giải pháp đảm bảo an ninh quốc gia giữ gìn trật tự an toàn xã hội từ sớm từ xa
Phối hợp chặt chẽ với các cấp, các ngành, đoàn thể xã hội tốt hơn nữa trong công tác phòng ngừa, tấn công trấn áp tội phạm, triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm, xóa các tụ điểm phức tạp về trật tự xã hội, đấu tranh có hiệu quả với tội phạm kinh tế, tham nhũng, tội phạm sử dụng công nghệ cao, ma túy, buôn lậu, tội phạm xuyên quốc gia.
Người đứng đầu Chính phủ đề nghị lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục triển khai bài bản, chặt chẽ, khoa học, hiệu quả các mục tiêu đã đề ra tại nghị quyết 12 NQTVK của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đặc biệt coi trọng công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng trong Công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng, đảng viên.

Với niềm tin của Đảng và của nhà nước, của nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định lực lượng Công an Nhân dân sẽ tổ chức quán triệt, cụ thể hóa nội dung chương trình hành động, thực hiện quyết liệt các chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Tô Lâm hứa với Đảng, Nhà nước, nhân dân và với đồng chí Thủ tướng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo lực lượng Công an Nhân dân phát huy bản chất tốt đẹp, truyền thống anh hùng, vẻ vang, tuyệt đối trung thành, tận tụy với công việc.
Hết lòng phụng sự Đảng, nhà nước và nhân dân.
Đặc biệt, tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các ban ngành địa phương, tổ chức chính trị xã hội và nhân dân.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, tích cực đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước.